Chung tay cùng hỗ trợ người dân nhanh chóng vượt qua khó khăn sau mưa lũ, hàng nghìn cán bộ, chiến sĩ bộ đội thường trực, dân quân tự vệ, dự bị động viên ở Hà Tĩnh đã tham gia giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Xã Hương Trạch, huyện Hương Khê là địa phương nằm ở thượng nguồn sông Ngàn Sâu nên chịu ảnh hưởng nặng nề trong đợt mưa lũ vừa qua.
Bà Chu Thị Hoa Khôi, thôn Tân Dừa, xã Hương Trạch, năm nay đã 75 tuổi. Sau khi nước rút, bà được cán bộ, chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện Hương Khê và Trung đoàn 841 Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hà Tĩnh về tham gia sửa chữa nhà cửa, vệ sinh các vật dụng trong gia đình.
Bà già năm đi 75 tuổi rồi mà già cả thì một thân một mình này tàn tật nữa thì dư nhờ bà nhờ là các chú bộ đội đến là giúp bà để là lo lắng nhà cửa dọn dẹp cho bà thì bà rất cảm ơn tấm lòng của quý bà của các chú đến giúp đỡ bà. Và hiện tại trong gia đình Hiện tại trong gia đình bà không có chi nữa, đồ áo như bà là đồng bộ đồ mặc cái ngoài nên có chi tôi hết lọ mà chứ tôi hết có chi bà chứ hết xe đó có chi nữa hết trơn.
Lũ vừa qua, huyện Hương Khê có 11 trên 22 xã bị ngập nặng do nước rút chậm nên hiện nay một số xã như Lộc Yên, Hương Phố, Hương Thủy, Hương Trạch, Phương Mỹ, Hà Linh vẫn bị ngập chìm trong biển nước.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo.
Ban Chỉ huy quân sự huyện Hương Khê và Trung đoàn 841 cử 150 cán bộ chiến sĩ phối hợp với địa phương giúp dân khắc phục hậu quả sau cơn bão.
Cụm Tân Dừa, trường mầm non Hương Trạch là có 5 lớp và hơn 200 học sinh. Thì trong cái đợt lũ vừa qua là nước ngập phía trước thì 1,2 m, còn phía sau thì 1,5 m.
Toàn bộ đồ dùng dạy học và đồ dùng phục vụ bán trú của học sinh đã chìm trong nước.
Còn tính đến thiệt hại thì cụ.
Thể nhà trường đang còn huy động và nhờ những lực lượng vũ trang để rồi khắc phục những cái gì mà dùng được thì sẽ đưa về trở lại để khắc phục dùng.
Còn những cái gì không dùng được thì trường mầm non sẽ có hướng xử lý.
Được biết, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 cũng đã điều động bổ sung 332 cán bộ, chiến sĩ về tại địa bàn huyện Hương Khê giúp nhân dân khắc phục hậu quả sau khi nước đã rút.
bộ tư lệnh quân khu bốn cũng đã điều động bổ sung ba trăm ba mươi hai cán bộ chiến sĩ về tại địa bàn huyện hương khê giúp nhân dân khắc phục hậu quả sau khi nước đã rút